Tin bão gần bờ, cơn bão số 5.
Thưa quý vị, vào hồi 16 h ngày hôm nay 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,9 độ Vĩ Bắc, 113,9 độ Kinh Đông, cách bán đảo Lôi Châu của Trung Quốc khoảng 350 km về phía đông, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 15 đến 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở khoảng 21,2 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông, trên khu vực phía Bắc Vịnh Bắc Bộ, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 110 km, cách Hải Phòng khoảng 190 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 9.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, suy yếu thành một vùng áp thấp và đi vào khu vực đất liền các tỉnh Quảng Ninh đến Hải Phòng.
Từ đêm ngày 13 tháng 9 đến ngày 14 tháng 9, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, mưa vừa. Riêng khu vực Đông Bắc có mưa vừa mưa to, tổng lượng mưa cả đợt phổ biến từ 50 đến 100 mm một đợt.